Anh mở rộng vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày 17 tháng 12 năm 2021.
Do đối tượng Ngô Văn Tới ở quận Hoàng Mai, Hà Nội cầm đầu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt đối tượng Phạm Hùng.
Ở quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Theo hồ sơ vụ việc, khoảng tháng 5 năm 2021, một người phụ nữ ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Có một tàu cát bị lực lượng chức năng tạm giữ.
Qua người quen giới thiệu, người này có biết Ngô Văn Tới.
Sau đó tới giới thiệu là bản thân có nhiều mối quan hệ có thể lấy được tàu đang bị tạm giữ ra trước thời hạn.
Do tin tưởng, người phụ nữ này đã đưa cho tới 1 tỷ đồng để lo việc.
Sau khi nhận tiền, đối tượng Tới đưa cho đối tượng Hùng 700 triệu đồng, còn mình lấy 300 triệu đồng.
Ngay sau khi nghe tin tới bị bắt, đối tượng Hùng đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Và đã bị bắt vào ngày hôm qua 11 tháng 2.